Trong thời gian gần đây, số ca mắc mới bệnh COVID-19, số ca phải nhập viện, số ca nặng đang có chiều hướng gia tăng.
Nhiều địa phương đã ghi nhận các biến thể mới của virus với khả năng lây lan nhanh với biến chủng gốc.
Lại xuất hiện nhiều dịch bệnh khác như là sốt xuất huyết, cúm mùa, tay chân miệng.
Nguy cơ cao xâm nhập các dịch bệnh mới nổi như là bệnh đậu mùa khỉ.
Qua đánh giá các ca bệnh COVID-19 nặng và tử vong.
Có khoảng 35% số ca bệnh chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín.
Do đó, Bộ Y tế kêu gọi các địa phương tăng cường truyền thông.
Nêu rõ lợi ích của việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đối với những người có nguy cơ cao.
Đặc biệt là trẻ em.
Vận động phụ huynh đồng thuận để trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm mũi thứ ba phòng covid 19.
Tiêm đầy đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín cho các em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tổ chức tiêm an toàn, khoa học, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhằm đảm bảo.
Công tác y tế trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bộ Y tế cũng vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở y tế.
Phân công kế hoạch trực, đảm bảo công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Cũng như đảm bảo công tác phòng chống dịch, không chủ quan lơ là.